Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi.
Bản tin 113 online và mở đầu bản tin sẽ là những thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19. Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính từ 18 giờ chiều ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 4 tháng 2, Việt Nam đã ghi nhận thêm 37 ca mắc mới và đây đều là các ca cộng đồng tại Hải Dương. Các bệnh nhân từ số 1912 cho đến 1948 đều là công nhân khu công nghiệp thuộc thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã được cách ly và không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Các bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày 28 tháng 1 và kết quả lần 1 âm tính với SARS-CoV-2.
Vào ngày 3 tháng 2, kết quả xét nghiệm lần 2 có 37 bệnh nhân dương tính.
Và tính cho tới thời điểm này, Việt Nam ghi nhận 1.948 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 1.059 ca mắc do lây nhiễm trong nước.
Ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay.
Cả nước hiện có hơn 48.800 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã có 1.461 người được công bố khỏi bệnh ở nước ta.
Trước những diễn biến của dịch COVID-19 do chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Các thành viên của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 thống nhất.
Là yêu cầu thực hiện khai báo y tế toàn dân.
Bộ Y tế theo dõi, cập nhật, công bố thông tin lên trang bản đồ chung sống an toàn với dịch covid mười chín.
Các doanh nghiệp viễn thông cần thống nhất những đối tượng từ vùng dịch trở về.
Sau khi nhắc nhở lần thứ nhất vẫn không khai báo y tế thì sẽ không được sử dụng dịch vụ viễn thông.
Các địa phương kiên quyết xử phạt nghiêm những người không đeo khẩu trang khi đi ra khỏi nhà.
Đồng thời khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm thông điệp 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập đông người và khai báo y tế.
Với quyết tâm cao nhất nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh, nhiều địa phương đã triển khai thêm nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Tại Lào Cai, địa phương đã quyết định lập 8 chốt kiểm dịch y tế để kiểm soát dịch bệnh tại các tuyến đường bộ đi vào tỉnh.
Tỉnh Lào Cai đã thành lập 3 chốt.
Tại các nút xuống cao tốc Nội Bài, Lào Cai, 5 chốt còn lại trên các quốc lộ 70, quốc lộ 279 và quốc lộ 4D.
Đây là các chốt kiểm soát người đến từ các tỉnh Yên Bái, Lai Châu và Hà Giang.
Các chốt kiểm soát sẽ hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần.
Bắt đầu từ ngày 3 tháng 2 năm 2021 cho đến khi có thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Lào Cai.
Riêng tại huyện Bảo Thắng, thành lập thêm một chốt tại khu vực km 233 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đây là nơi mà các xe khách hay dừng chở khách trái quy định.
Chốt sẽ trực 24 trên 24 giờ để tiến hành kiểm soát y tế.
Cho khai báo y tế và phân loại các công dân đi về từ các địa phương.
Khi có công dân mà đi về từ vùng dịch thì chúng tôi sẽ thông báo đến chính quyền địa phương để tổ chức cách ly tại nhà.
Cũng đo thân nhiệt để kiểm tra tất cả những công dân mà có cái thân nhiệt nó bất thường, có biểu hiện sốt ho.
Chúng tôi cũng sẽ đưa đến bệnh viện Đa khoa Bảo Thắng để thực hiện cách ly theo đúng quy định của y tế.
Các chốt kiểm soát sẽ thực hiện việc kiểm tra kiểm soát người, phương tiện, việc chấp hành phòng chống dịch và xử lý y tế.
Theo dõi, giám sát, phát hiện kịp thời các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Qua việc kiểm tra tờ khai của người dân từ sáng đến giờ thì tôi thấy là người dân hiện tại đang rất tích cực tham gia phòng chống dịch.
Cùng chung tay với ngành y tế chúng tôi để đẩy lùi dịch bệnh trong dịp cận kề Tết Nguyên đán.

Chốt kiểm soát được trang bị các thiết bị y tế.
Gồm máy đo thân nhiệt từ xa hoặc thiết bị đo nhiệt độ cầm tay, trang phục phòng hộ cho cán bộ kiểm dịch như khẩu trang y tế.
Găng tay y tế, quần áo phòng chống dịch và các trang thiết bị cần thiết khác.
Đối tượng có hành vi uống rượu, có hành động lời nói xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Một trường hợp tại Hải Dương đã bị lực lượng chức năng xử phạt số tiền là 2,5 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 1, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh tại km 40.
tại chốt kiểm soát dịch bệnh tại km bốn mươi bốn cộng hai trăm linh khu vực ngã tư hoàng tiến phường hoàng tiến thành phố trí linh
Tổ công tác đã yêu cầu ông Nguyễn Văn Thủy sinh năm 1965 trú tại khu dân cư Đồng Công, phường Hoàng Tiến.
Thực hiện kiểm tra thân nhiệt và khai báo y tế.
Do có sử dụng rượu bia trước đó, ông Thủy đã có hành vi lời nói lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Của những người thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Chức năng đã tiến hành lập hồ sơ và xử phạt hành chính số tiền 2,5 triệu đồng. Tiếp tục với những tin tức an.
Bằng nhiều thủ đoạn khác nhau, Nguyễn Thị Thanh Hóa là giáo viên trường trung học cơ sở Hương Điền.
Xã Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Để chi tiêu cá nhân, chơi tiền ảo và trả nợ.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Trong thời hạn 4 tháng đối với Nguyễn Thị Thanh Hóa, trú tại xã Xuân Hải, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo đó, vào tháng 10 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp nhận đơn của anh Trần Văn Nghĩa.
Trú tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, tố cáo Nguyễn Thị Thanh Hóa lừa đảo chiếm đoạt của anh Nghĩa số tiền 740 triệu đồng.
Bằng hình thức nhận tiền để đưa con trai anh Nghĩa đi xuất khẩu lao động tại Australia, thế nhưng sau đó không thực hiện.
Sau khi tiếp nhận đơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra xác minh mở rộng, đến nay xác định.
Từ cuối năm 2013 cho đến nay, bằng nhiều thủ đoạn khác nhau như nhận tiền hứa hẹn đưa người đi xuất khẩu lao động tại Australia.
Vay tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Nguyễn Thị Thanh Hóa đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt được số tiền trên, Hóa đã sử dụng để chi tiêu cá nhân, chơi tiền ảo và trả nợ vay với lãi suất cao.
Để phục vụ quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đề nghị những ai là bị hại.
liên hệ với đồng chí điều tra viên nguyễn xuân thanh theo số điện thoại chín trăm bốn mươi sáu tám trăm chín mươi hai tám trăm chín mươi chín

còn tại tây ninh cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tây ninh đề nghị những ai là bị hại liên hệ với đồng chí điều tra viên nguyễn xuân thanh theo số điện thoại chín trăm bốn mươi sáu tám trăm chín mươi chín

Ngụ tại ấp Xẻo Ngát A, xã Tân Thạnh, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Hiện đang tạm trú tại ấp Thanh Hùng, xã Thanh Điển, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Vật chứng thu giữ là một xe mô tô, hai điện thoại di động, tiền mặt và ba quyển tập có ghi danh sách người vay tiền cùng nhiều tài liệu tăng vật khác.
Trước đó từ khoảng tháng 6 năm 2020, đối tượng Huỳnh Út Tám đến xã Thanh Điền, huyện Châu Thành tạm trú và sử dụng số tiền trên 1 tỷ đồng để cho vay với lãi suất cao mà không cần thế chấp.
Với hai hình thức cho vay là vay trả góp theo ngày với lãi suất là 260% một năm và vay trả lãi hàng ngày giữ nguyên gốc với lãi suất từ 360 cho đến 720% một năm, mỗi lần vay với số tiền từ 5 cho đến 40 triệu đồng.
Tính đến khi bị bắt quả tang, đối tượng Tám đã cho trên 40 người vay với tổng số tiền trên 1 tỷ 200 triệu đồng và số tiền mà Huỳnh Út Tám thu lợi bất chính là gần.